Tại xã Cà Ná, tỉnh Ninh Thuận, Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Ninh Thuận.
Đã tổ chức chương trình Hải quân Việt Nam là điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Trong khuôn khổ chương trình, đoàn công tác trao tặng 12 suất quà, 150 áo phao cứu sinh, 400 cờ Tổ quốc.
Tờ rơi tuyên truyền luật biển và chỉ thị 45 cho ngư dân tỉnh Ninh Thuận.
Chương trình là cầu nối góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả các hoạt động hỗ trợ, giúp đỡ và bảo.
Thủy sản trên biển an toàn, bền vững, đúng pháp luật gắn với xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân trên biển.
Không ngừng phát huy vai trò của ngư dân tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Qua đó còn phát huy được các việc làm thiết thực của ngư dân.
Đồng hành cùng các lực lượng bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, thềm lục địa của Tổ quốc.